Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương yêu cầu tạm thời khoanh vùng phong tỏa toàn bộ huyện Nam Sách.
Theo phương châm nội bất xuất, ngoại bất nhập để tiến hành xét nghiệm diện rộng.
Chậm nhất vào cuối ngày hôm nay thì việc phong tỏa phải được hoàn thành.
Theo đó, thì huyện Nam Sách thực hiện giãn cách với xã, thôn cách ly với thôn, hộ gia đình cách ly với hộ gia đình.
Người dân ở nhà chỉ ra ngoài khi có việc thực sự cần thiết.
Các lực lượng liên quan thần tốc truy vết để tìm ra nguồn lây càng sớm càng tốt.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Nam Sách phải nhanh chóng xây dựng các phương án.
Lưu thông hàng hóa, cung ứng lương thực thực phẩm cho vùng cách ly.
Chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực, cơ sở vật chất để chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 7, Hải Dương phát hiện ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và sáng nay đã ghi nhận thêm 5 trường hợp dương tính có liên quan.
Bước đầu xác định 14 trên 19 xã thị trấn của huyện Nam Sách có trường hợp liên quan đến các ca dương tính mới ghi nhận.
Hiện còn nhiều mẫu xét nghiệm chưa có kết quả.